Theo tin từ Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hồ Chí Minh, hiện thành phố đang mời gọi nhà đầu tư xây dựng trung tâm tài chính ngân hàng, thương mại dịch vụ tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Đây là dự án thuộc lĩnh vực thương mại dịch vụ trong danh sách 210 dự án mà thành phố Hồ Chí Minh đang kêu gọi đầu tư trong năm 2019.
Trung tâm sẽ được xây tại khu chức năng số 1 trong khu đô thị mới Thủ Thiêm, quận 2, nhằm phát triển khu trung tâm tài chính, ngân hàng, thương mại và dịch vụ tổng hợp.
Dự án gồm tòa nhà với tổng diện tích hơn 14.400 m2 với các chỉ tiêu quy hoạch cụ thể, gồm hai tòa tháp cao từ 20 đến 50 tầng, tổng mức đầu tư khoảng 4.898 tỷ đồng. Thời gian xây dựng dự kiến từ 2019 đến 20.
Hiện công tác bồi thường giải phóng mặt bằng đã thực hiện xong. Thành phố sẽ lựa chọn đơn vị có đủ năng lực, quyết tâm thực hiện dự án.
Trong đó, bảo đảm việc triển khai dự án đồng bộ với đề án phát triển thành phố thành trung tâm tài chính quốc tế.